Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xuất hiện nhiều vụ lừa đảo với thủ đoạn hết sức tinh vi, chiếm đoạt với số tiền đặc biệt lớn. Đối tượng Nguyễn Đình Tuấn, sinh năm 1993, trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Yên Thành, vừa bị công an huyện Nghi Lộc bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để có tiền đầu tư trực tuyến, tiêu xài và trả nợ, Nguyễn Đình Tuấn đã lập tài khoản Facebook giả mạo để thực hiện trên 10 vụ lừa đảo bán sim điện thoại số đẹp và khẩu trang giá rẻ, chiếm đoạt trên 200 triệu đồng.
Đây không phải là vụ việc mới xảy ra lần đầu.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã điều tra làm rõ và bắt giữ Lê Nữ Lan Na, sinh năm 2001, trú tại xóm 1, xã Nghĩa Trung, huyện Nghĩa Đàn, là đối tượng trực tiếp thông qua tài khoản Facebook lừa đảo bán khẩu trang y tế giá rẻ, chiếm đoạt gần 300 triệu đồng.
Tượng mà thực hiện cái hành vi phạm tội liên quan đến cái lừa đảo qua mạng này là tuổi đời còn rất là trẻ, chủ yếu là sinh sau năm 90, nhưng mà có cái kiến thức về tin học, đặc biệt là kiến thức về mạng xã hội.
Cái vấn đề thứ hai là cái nhóm tuổi của đối tượng phạm tội này thì hầu như là không có công ăn việc làm, rất là muốn ăn chơi rồi đua đòi, không chịu lao động.
Trong năm 2019, toàn tỉnh Nghệ An xảy ra 40 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại gần 11 tỷ đồng.
Có nhiều ổ nhóm hoạt động trong một thời gian dài, lừa đảo số tiền hàng tỷ đồng mới bị phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó, công tác đấu tranh vẫn gặp rất nhiều khó khăn do phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Vô cùng tinh vi, phạm vi hoạt động lại mang tính ẩn danh cao.
Tất cả giao dịch, hoạt động lừa đảo diễn ra trên thế giới ảo, trong khi một bộ phận người bị hại với tâm lý e ngại, xấu hổ nên không khai báo.
Các đối tượng lừa đảo chắc chắn sẽ phải nghiên cứu rất là kỹ thông tin của bị hại.
Chúng sẽ nắm được các cái thông tin công khai của người dùng này.
Rồi nắm được là cái thậm chí quy luật sinh hoạt như thế nào này, những người thân của họ như thế nào.
Thì qua đó là họ nắm được rất là nhiều cái thông tin để có thể phục vụ cho việc lừa đảo.
Trước sự gia tăng và diễn biến phức tạp về tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần thận trọng khi kết bạn, chia sẻ thông tin, giao dịch thương mại trên internet.
Bên cạnh đó, người dân cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nếu nghi vấn hoặc phát hiện cá nhân, tổ chức nào có dấu hiệu lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tăng Bá Trưởng.
Sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Thành, xã Lai Vu, huyện.
Kim Thành, tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 18 đường Bắc Sơn, khu An Ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Mạnh Hiệp, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 khối 4, thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.